Liên quan đến vụ giám đốc Sở Du lịch và Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định đánh gôn.
Khi toàn tỉnh đang thực hiện chỉ thị số 15, Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế đã quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 8 đối với ông Nguyễn Công Thành, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định.
Để xem xét kiểm điểm trách nhiệm trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ngày 4 tháng 8, Trung tâm Y tế tp Quy Nhơn đã có báo cáo về 4 trường hợp là F1 của một bệnh nhân COVID-19.
Là nhân viên của Sun Gold. Trong đó, ngoài ông Thành còn có ông Nguyễn Văn Dũng, giám đốc Sở Du lịch tỉnh Bình Định.
Và hai người làm doanh nghiệp. Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Định đã ra quyết định cách ly tập trung.
Đối với bốn người này sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2.